Nga và Ukraine đã nhất trí trao đổi khoảng 50 trẻ em phải di rời sau khi xung đột giữa hai nước bùng phát vào tháng 2 năm 2022.
Động thái này theo sau cuộc họp trực tiếp đầu tiên giữa Moscow và Kiev liên quan đến việc trao trả trẻ em do Qatar làm trung gian.
Tại cuộc họp này, Nga và Ukraine đã thảo luận danh sách cập nhật.
Theo đó, 29 trẻ em người Ukraine đang sống ở Nga có thể đoàn tụ với người thân ở quê hương.
Moscow cũng đề nghị hỗ trợ đưa 19 trẻ em người Nga đang sống ở Ukraine hoặc Liên minh châu Âu vì nhiều lý do trở về nước này.
Số phận của những đứa trẻ ở Ukraine là một vấn đề rất nhạy cảm kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra cách đây hơn 2 năm.
Vào năm 2023, Tòa hình sự quốc tế đã phát lệnh bắt giữ Tổng thống Nga và bà Maria Lvova-Belova.
Ủy viên về quyền trẻ em của Điện Kremlin với cáo buộc di chuyển bất hợp pháp trẻ em Ukraine vào lãnh thổ Nga trong cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Kiev tin rằng có hơn 19.000 trẻ em.
Đã bị đưa sang Nga, trong đó chưa đến 400 trẻ được trở về Ukraine.
Tuy nhiên, Moscow bác bỏ cáo buộc và khẳng định chỉ đưa trẻ em ra khỏi khu vực giao tranh để đảm bảo an toàn.